Chào quý vị và các bạn, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay mở đầu là mục điểm đơn thư, tiếp theo là mục bạn hỏi luật sư trả lời và mục ống kính công dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc thông tin nóng qua số điện thoại 024 3756 756, 0946 401 661, email hộp thư nhân dân tva@gmail.com.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 15 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Lê Thị Thúy ở An Giang, Nguyễn Thị Xiểm ở tỉnh Thái Bình, Nguyễn Văn Thanh ở tỉnh Hải Dương có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Nguyễn Văn Riêm ở Bình Định, Nguyễn Phương Mai, Nguyễn Văn Chờ ở Hưng Yên, Từ Tú Hưng, Nguyễn Thu Hà ở Quảng Ninh, Trần Văn Ca ở Nam Định.
Nguyễn Văn Me ở Long An có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng, khán giả Phạm Công Đức ở Hải Dương, Thái Văn Hải ở An Giang, Bùi Văn Thắng ở Thái Bình có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 10 công văn trả lời của các cơ quan là Agribank chi nhánh Gia Lai, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, huyện ủy Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong mục Bạn hỏi luật sư trả lời hôm nay, chúng ta cùng gặp lại luật sư Hoàng Tùng, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Hoàng Tùng, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Thưa luật sư, khán giả Nguyễn Thanh Loan ở phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội hỏi.
Năm 2010, tôi có ký hợp đồng lao động không xác định thời hạn tại một công ty với vị trí công việc là kế toán viên.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 10 năm 2019, tôi nghỉ chế độ thai sản.
Tuy nhiên, khi hết thời gian nghỉ thai sản, tôi đi làm lại.
Thì biết công ty đã ra quyết định chuyển tôi sang làm ở vị trí khác so với hợp đồng lao động đã ký.
Mà không có lý do hay có thông báo trước, mặc dù trong quá trình làm việc tôi luôn chấp hành đúng nội quy.
Và hoàn thành tốt công việc được giao.
Như vậy, thưa luật sư, công ty chuyển tôi sang làm công việc khác so với hợp đồng lao động là đúng hay sai?
Theo quy định tại điều 158 của Bộ luật Lao động năm 2012 về việc bảo đảm việc làm cho người lao động nữ.
Nghỉ thai sản thì sau khi nghỉ hết cái thời gian theo quy định.
Thì chị Loan được đảm bảo việc làm cũ khi quay lại làm việc tại công ty một cách bình thường.
Và sẽ được công ty nhận trở lại vào cái vị trí cũ như là trước đây.
Trừ trường hợp là việc làm cũ là không còn.
Thì công ty sẽ phải bố trí cái việc làm khác cho chị Loan với một cái mức lương không thấp hơn.
So với cái mức lương trước khi mà chị nghỉ thai sản.
Tuy nhiên, việc làm cũ không còn và công ty phải bố trí cái việc làm khác cho chị Loan.
Thì chị chỉ được thực hiện khi công ty thuộc một trong các trường hợp quy định.
Tại khoản 1 của điều 31 Bộ luật Lao động năm 2012.
Đó là khi gặp khó khăn đột xuất hoặc là do thiên tai, hỏa hoạn hoặc là dịch bệnh.
Rồi áp dụng các biện pháp ngăn ngừa, các biện pháp khắc phục cái tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp hoặc là sự cố về điện.
Hoặc là do nhu cầu của sản xuất kinh doanh. Chị Đặng Nhật Lệ ở phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh hỏi.
Tôi đang làm việc tại một công ty và đã tham gia bảo hiểm xã hội liên tục được 25 tháng.
Hiện tại tôi mang thai được 8 tháng và vẫn đang tiếp tục làm việc tại công ty.
Thời gian dự kiến sinh của tôi là vào ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Và tôi đã được công ty chấp thuận nghỉ sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Mức lương căn cứ đóng bảo hiểm của tôi được xác định là 7.500.000.

Vậy sau khi sinh con, tôi sẽ được hưởng những quyền lợi gì từ việc tham gia bảo hiểm xã hội nêu trên?
Tại điều 31, điều 34, điều 39 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Và Nghị định số 115/2015 NDCP ngày 11 tháng 11 năm 2015 của Chính phủ.
Lao động nữ sinh con là đối tượng được hưởng chế độ thai sản.
Đồng thời, lao động nữ sinh con cũng phải đáp ứng được những điều kiện để được hưởng các chế độ thai sản.
Theo quy định là phải đóng bảo hiểm xã hội từ đủ 6 tháng trở lên trong thời gian 12 tháng trước khi sinh con.
Chị Lệ đã tham gia bảo hiểm xã hội liên tục cho đến hết ngày 31 tháng 12 2019.
Vì vậy mà chị có đủ các điều kiện để được hưởng các chế độ thai sản theo quy định của luật.
Theo đó thì chị Lệ sẽ có những quyền lợi như sau.
Về thời gian hưởng chế độ sinh con.

Việc hưởng chế độ thai sản là 6 tháng.
Trường hợp chị sinh đôi trở lên thì tính từ người con thứ hai trở đi thì mỗi người con thì người mẹ được nghỉ thêm một tháng.
Về mức hưởng cái chế độ thai sản của chị là 100% cái mức bình quân tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của 6 tháng trước khi nghỉ sinh.
Chị Lệ được nghỉ sinh là 6 tháng.
Và mức hưởng bằng 6 nhân với 7.590.000 sẽ bằng 4.
5.540.000 đồng và chị còn được hưởng cái trợ cấp một lần khi sinh với cái mức hưởng bằng hai lần cái mức lương cơ sở.
Tại cái tháng lao động nữ sinh con, chị sinh con sẽ được hưởng thêm là 2.980.000.
Khi chị quay trở lại công ty làm thì sức khỏe chưa được phục hồi thì chị được nghỉ dưỡng sức và phục hồi sau sinh với mức hưởng là 30.
Mức lương cơ sở trên một ngày.
Khán giả Nguyễn Văn Minh ở xã Lạc Long, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình hỏi.
Năm 1969, gia đình tôi có mua một diện tích đất khoảng 1.700 m hai.
Trên thửa đất có nhà ở, cây trồng và ao nuôi cá.
Tại thời điểm mua bán có lập giấy mua bán viết tay.
Năm 1974, gia đình tôi có xây dựng lại nhà ở và sử dụng cho đến nay.
Nay gia đình tôi muốn cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Với toàn bộ diện tích.
Trên là đất ở có được không?
Gia đình tôi có phải nộp nghĩa vụ tài chính không?
Căn cứ vào điều 450 của Bộ luật Dân sự năm 2015.
Thì bên bán đã vi phạm về mua bán quyền tài sản.
Lưu ý là cái quyền sử dụng đất cũng là một cái quyền tài sản cụ thể.
Về việc chuyển giao quyền sử dụng đất và chuyển quyền sở hữu cho bên mua.
Và trong trường hợp này thì để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Thì bác và chủ đất cũ.
Nên tìm cách trao đổi để làm rõ tại sao là chủ đất cũ không chịu sang tên.
Còn nếu chủ đất cũ không sang tên làm khó.
Thì bác hoàn toàn có quyền làm đơn yêu cầu.
Ủy ban dân cấp xã về việc giải quyết tranh chấp đất đai.
Trường hợp này thì Ủy ban nhân dân xã nơi có đất sẽ đứng ra.
Để giải quyết tranh chấp đất đai theo giai đoạn hòa giải, hòa giải thành.
Thì hai bên sẽ được thực hiện theo đúng cái nội dung mà đã hòa giải thành.
Còn trường hợp mà hòa giải không thành ở Ủy ban nhân dân cấp xã nơi có đất có tranh chấp.
Thì bác có thể nộp đơn khởi kiện tại tòa án nhân dân cấp huyện.
Mà nơi có cái diện tích đất tranh chấp đó để được bảo vệ cái quyền lợi ích hợp pháp của mình theo quy định của pháp luật.
Vâng, xin cảm ơn luật sư Hoàng Tùng đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là tình huống giao thông được một tài xế ghi lại tại cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Theo phản ánh của khán giả này, một đôi nam nữ đã bất chấp nguy hiểm chạy xe máy ngược chiều trên đường cao tốc.
Khiến nhiều ô tô lưu thông phải bấm còi và bức xúc. Đề nghị cơ quan chức năng nhanh chóng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm trường hợp trên theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần.